Nhân kỷ niệm 93 năm ngày truyền thống Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam, 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2023.
Sáng nay, tổ dân phố Văn Xá, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam tổ chức Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự, chung vui cùng ngày hội.
Trong không khí vui tươi phấn khởi của Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Các đại biểu và nhân dân tổ dân phố Văn Xá đã cùng ôn lại truyền thống vẻ vang của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Đồng thời đánh giá những kết quả đạt được trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa cơ sở.
Góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước.
Đồng thời đánh giá những kết quả đạt được trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa cơ sở.
Góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương, xây dựng khối đại đoàn kết vững mạnh.
Phát biểu tại ngày hội, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ sự phấn khởi vui mừng trước những kết quả nổi bật.
Mà khu dân cư tổ dân phố Văn Xá đã đạt được trong những năm qua.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, cán bộ nhân dân tổ dân phố Văn Xá nói riêng.
Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Hà Nam nói chung tiếp tục quan tâm xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.
Phát huy vai trò của các ngành trong phát triển kinh tế xã hội, chăm lo đời sống của nhân dân.
Chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc và các ban ngành đoàn thể trong tỉnh tiếp tục đẩy mạnh việc đổi mới nội dung, hình thức tuyên truyền.
Vận động nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước khác.
Tại ngày hội, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh Hà Nam đã trao quà, tặng hoa chúc mừng cán bộ nhân dân tổ dân phố Văn Xá.
Trao thưởng các gia đình tiêu biểu trong xây dựng đời sống văn hóa tại cộng đồng dân cư.
Đồng thời cắt băng khánh thành nhà văn hóa khu dân cư, tổ dân phố Văn Xá.
Thưa quý vị, trong những ngày này, từ đồng bằng cho đến miền núi cao, không khí của ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc đang vô cùng sôi nổi.
Sau 20 năm tổ chức, Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc là dịp để người dân các khu dân cư thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết.
Chung sức đồng lòng xây dựng đời sống văn hóa.
Xây dựng khu dân cư ngày càng ấm no hạnh phúc.
Đây cũng là cầu nối giữa tổ chức đảng, chính quyền với các tầng lớp nhân dân, là chất keo vững chắc gắn kết cộng đồng.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế văn hóa xã hội của địa phương, đất nước.
Như lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Ngày hội đại đoàn kết năm nay, những tiết mục văn nghệ do chính bà con nhân dân trong khu dân cư trình diễn.
Trong đó có rất nhiều các bác dù đã tuổi cao nhưng vẫn hăng hái nhiệt tình tham gia các hoạt động.
Tiếng cười vui rộn vang khắp trong hội trường, bà con có điều kiện gần nhau hơn, gắn kết thắm đượm tình đoàn kết, tình nghĩa xóm giềng.
Toàn dân để toàn dân cùng được gặp gỡ, trò chuyện và giao lưu cùng nhau.
Người già, người trẻ, thanh niên, phụ nữ, tất tần tật hoạt động rất là sôi nổi, vui vẻ.
Khu vực chúng tôi là khu vực mọi người cũng đã được nêu cao tinh thần đoàn kết.
Ở đây là chúng tôi là có cư dân của nhiều tỉnh, nhiều khu vực ở cả nước.
Và bây giờ đây là cái khu dân cư mới, cho nên là chúng tôi lại gọi là làng trong phố.
Trong khuôn khổ sôi nổi của ngày hội, những thành tựu phát triển kinh tế, văn hóa, an sinh xã hội.
Và các phong trào thi đua trên địa bàn khu dân cư trong một năm nhìn lại đã được tổng kết, chia sẻ.
Ngày hội cũng là dịp để Đảng bộ, chính quyền địa phương nắm bắt tâm tư tình cảm của nhân dân.
Góp phần xây dựng cộng đồng dân cư ngày càng đoàn kết vững mạnh.
Cũng đặc biệt quan tâm đến các cái phong trào bề nổi của phường.
Thế chính vì vậy thì các cái nội dung không chỉ là của riêng ngày hội đại đoàn kết đâu.
Mà tất cả các sự kiện chính trị của phường và của khu dân cư thì các hoạt động này nó đều rất là nổi bật.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi cũng cố gắng là để phát huy hơn nữa cái sức mạnh đại đoàn kết.
Từ trong hệ thống chính trị, từ phường dưới cơ sở.
Năm nay, ngày hội đã được tổ chức với nhiều hoạt động thiết thực, đổi mới tư duy trong tổ chức.
Hài hòa với nhu cầu đời sống của người dân ở khu dân cư.
Chú trọng hình thức tổ chức liên khu dân cư, từng bước giảm thiểu thời gian của phần lễ.
Những tồn tại hạn chế được chỉ ra để có những biện pháp khắc phục.
Xây dựng tập hợp khối đại đoàn kết vững mạnh hơn ngay từ cơ sở.
Ở mỗi địa phương, từ cấp xã, phường, thôn, bản đều phải coi đây là một nhiệm vụ chính trị.
Và một cái đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng và là một dịp để củng cố khối đại đoàn kết.
Ở ngay khu dân cư để từ đó chia sẻ niềm vui, chia sẻ những khó khăn đối với bà con thôn bản.
Bà con khối phố thực sự.
Còn ngày hội đại đoàn kết toàn dân thì như một ngày hội.
Mà đây là một ngày.
Cả hệ thống chính trị, các đồng chí lãnh đạo Đảng, nhà nước, cấp ủy chính quyền các địa phương.
Các bộ ngành là đến với người dân để lắng nghe người dân.
Thế và chia sẻ với người dân và thông qua đó để hoàn thiện.
Góp phần quan trọng trong việc hoạch định chính sách và hoàn thiện các chính sách của mình.
Trong những ngày này, hơn 100.000 khu dân cư trên cả nước tổ chức ngày hội đại đoàn kết.
Tạo động lực, khơi dậy tinh thần đoàn kết khu dân cư với mục tiêu thực hiện hiệu quả cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Hướng tới kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Và cũng tròn 20 năm tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân phối hợp với Học viện Phật giáo Việt Nam.
Tổ chức hội thảo Phật giáo với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Là thành viên trong khối đại đoàn kết toàn dân, những năm qua.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam cùng tăng ni Phật tử luôn gắn bó với dân tộc trong mọi hoạt động xã hội.
Phối hợp cùng lực lượng công an nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tích cực tham gia phòng chống tội phạm và có những đóng góp tích cực trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tại hội thảo, hơn 50 ý kiến tham luận và báo cáo của các đại biểu đã tập trung làm rõ cơ sở lý luận.
Cơ sở thực tiễn, từ đó đề xuất những giải pháp nhằm phát huy hơn nữa vai trò của Phật giáo đồng hành cùng dân tộc.
Trong công cuộc xây dựng, phát triển văn hóa xã hội và bảo vệ an ninh quốc gia.